Chiều ngày 27 tháng 4, Sở Du lịch Quảng Bình cho biết do dịch COVID-19 đang được kiểm soát nên đã cho phép các khu, các điểm tham quan du lịch, các đơn vị kinh doanh dịch vụ du lịch được phép hoạt động trở lại.
Dù được mở cửa đón khách tham quan trải nghiệm nhưng các cơ sở du lịch, dịch vụ phải thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo đúng quy định.
Các cơ sở kinh doanh lưu trú du lịch phải thực hiện nghiêm túc khai báo y tế đối với sức khỏe của du khách lưu trú tại đơn vị.
Để thu hút du khách trở lại, tỉnh Quảng Bình đang chỉ đạo giả soát để giảm các loại phí dịch vụ, đồng thời vận động các doanh nghiệp giảm giá tại các khu, điểm du lịch và các dịch vụ liên quan.
Được biết các chuyến bay từ Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đến Quảng Bình bắt đầu được nối lại.
Chuyến tàu du lịch Hà Nội Đồng Hới cũng được phép khôi phục để phục vụ người dân dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.